Theo tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 h ngày hôm nay 19 tháng 4,
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19. Như vậy đã 72 giờ qua nước ta không có thêm ca mắc mới.
Tổng số ca mắc covid mười chín hiện có vẫn là 268 trường hợp, với việc có thêm 2 ca tại Bạc Liêu vừa ra viện.
Đến nay Việt Nam đã có 203 trường hợp khỏi bệnh, hiện chỉ còn 65 bệnh nhân đang điều trị.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện 65 bệnh nhân mắc covid mười chín còn lại đang điều trị tại 11 cơ sở y tế trên cả nước.
Trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có số lượng bệnh nhân điều trị đông nhất với 43 bệnh nhân.
Đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định. Tình hình sức khỏe của các bệnh nhân mắc COVID-19 nặng.
Hiện đều tiến triển tốt lên qua giai đoạn nguy kịch. Các y bác sĩ đang tiếp tục nỗ lực để điều trị.
Chăm sóc các bệnh nhân này.